Lãnh đạo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết lễ hội ẩm thực quốc tế năm nay sẽ được tổ chức vào đầu tháng 6 tới.
Tại khuôn viên bờ đông cầu Rồng, đường Trần Hưng Đạo, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng với nhiều hoạt động.
Thông qua lễ hội, người dân và du khách có thể trao đổi, giao lưu văn hóa, ẩm thực đến từ các châu lục khác nhau trên thế giới.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam thân thiện và mến khách.
Hiện công tác chuẩn bị cho lễ hội ẩm thực quốc tế Đà Nẵng năm 2019 đã sẵn sàng, hứa hẹn mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm tuyệt vời.